hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa ban hành kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện là Chủ tịch Tập đoàn Địa ốc Alibaba.
Cùng với 22 đồng phạm về tội lừa đảo, chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Theo kết luận điều tra bổ sung, Công an tp Hồ Chí Minh xác định tính đến ngày 20 tháng 1.
Đã có 4.361 nạn nhân gửi đơn trình báo tố giác.
Để đảm bảo không bỏ sót bị hại trong thời gian truy tố vụ án.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục ghi lời khai của 229 bị hại gửi đơn tố giác sau ngày 20 tháng 1 đến nay.
Và 362 trường hợp chưa đến cơ quan công an làm việc.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã lên lịch xét xử vụ án sai phạm xảy ra tại công ty địa ốc Alibaba.
Thời gian diễn ra phiên tòa dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Sau đó, tòa ra quyết định trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị điều tra bổ sung.
Bà Hà Lê Hồng Phúc sinh năm 1982 là chủ quán karaoke Luxury Hồng Phúc ở xã Bắc Sơn.
Vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai thi hành lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
trước đó sau đối tượng trả hồ sơ
Liên quan cũng đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi mua bán, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Đăng Tiến Lộc, Phạm Thị My, Lê Văn Hải, Trần Thanh Danh, Trà Ngọc Bi và Đinh Thanh Tùng.
Theo đó, hàng ngày bà Phúc giao cho Hải, Lộc và My làm quản lý.
Khi khách đến hát, nếu khách có nhu cầu thì nhân viên phục vụ bay lắc thì My sẽ gọi các nhân viên đến.
My và Lộc còn nhiều lần liên hệ với Danh mang ma túy đến bán trực tiếp cho khách.
Hoặc thông qua My và Lộc để đưa ma túy vào phòng hát karaoke cho khách có nhu cầu sử dụng. Trong phần cuối của bản tin sẽ là.
Thông tin về truy nã tội phạm. Và đến đây thì cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Liêm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bùng, xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội về tội giết người. Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi trái. Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội là đối tượng Bùi Đình Quyền, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Mỹ, xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội. Còn về tội thành phố Hà Nội, cao 1m68 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.